Dịch Covid-19 bùng phát tác động xấu tới hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Việc làm, thu nhập, đời sống của người lao động bị ảnh hưởng nặng nề.
Trước tình hình đó, Liên đoàn Lao động tỉnh Khánh Hòa cùng với các đơn vị liên quan đã tích cực vào cuộc.
Có những biện pháp thiết thực góp phần động viên, khích lệ người lao động vượt qua khó khăn này.
Dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng tới việc làm của 17.700 đoàn viên người lao động tập trung chủ yếu.
Ở các lĩnh vực dệt may, thủy sản, du lịch, trường học ngoài công lập.
Trong đó có hơn 5.600 người lao động bị chấm dứt hợp đồng, trên 8.700 lao động bị ngừng việc. Liên đoàn Lao động tỉnh cũng đang thống kê.
Rà soát và triển khai để xem xét rồi miễn giảm hoãn cái việc nộp kinh phí công đoàn, đoàn phí công đoàn đối với các cơ sở theo cái hướng dẫn của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Trong cái lúc xảy ra dịch, một số công nhân lao động là phải mất việc làm, tạm nghỉ việc, thì các cấp công đoàn đã có nhiều cái hoạt động để hỗ trợ cho công nhân lao động.
Chia sẻ khó khăn với người lao động, nhiều cây ATM gạo nghĩa tình đã được lắp đặt.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn với quyết tâm không ai bị bỏ lại phía sau.
Mỗi suất gạo tuy nhỏ nhưng đã phần nào giúp công nhân ấm lòng hơn để làm việc.
Lúc dịch bây giờ thì công ty không có tăng ca, nhưng mà mức lương thì.
Cũng tạo điều kiện cho công nhân là cũng ổn định.
Tôi cảm thấy rất là vui vẻ và hạnh phúc trong khi nhận được cái món quà này.
Tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các cấp công đoàn tiếp tục quan tâm sâu sát tới đời sống đoàn viên công nhân người lao động.
Vận động các chủ nhà trọ cùng chung tay góp sức chia sẻ khó khăn với người lao động và doanh nghiệp.
Giúp hàng nghìn người lao động, hàng trăm doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh yên tâm vượt qua khó khăn này.